Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ Lạng Sơn.
Vào ngày 3 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đàm Văn Xuyên, sinh năm 1989, trú tại thôn Trang, xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về tội giết người.
Ngày 2 tháng 10 tại thôn Kép 2 xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Hậu quả, Nông Văn Hiếu sinh năm 1989, trú tại thôn Quảng Phúc, xã Bình Long, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên tử vong.
Nguyễn Văn Cảnh cùng thôn với Hiếu bị thương tích phải đi cấp cứu.
Qua điều tra xác minh, khi đang hát tại quán cà phê karaoke ở thôn Kép 1, xã Quyết Thắng, nhóm của Nông Văn Hiếu và Nguyễn Văn Cảnh.
Đã xảy ra xô xát với Đàm Văn Xuyên, bị Hiếu và Cảnh đánh, Xuyên đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào Hiếu và Cảnh.
Tại cơ quan công an, Xuyên thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai do lúc đó đã sử dụng rượu bia nên khi xảy ra xô xát.
Không kiềm chế được bản thân dẫn đến giết người.
Còn tại Hà Giang vào sáng nay ngày 6 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng có hành vi mua bán người.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Hà Giang đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng là Vàng Mí Phà, Thào Mí Sính.
Cùng trú xã Phiên Luông, huyện Bắc Mê và Lù Dĩ Tề, trú xã Phố Là, huyện Đồng Văn về hành vi mua bán người.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng trên đã lừa hai nạn nhân nữ cùng trú tại bản Lộng Háy, xã Mường Phăng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Bán sang bên kia biên giới qua đường tiểu ngạch tại địa bàn tỉnh Hà Giang với giá 14 nhân dân tệ.
Lợi dụng sơ hở của các đối tượng, một nạn nhân đã bỏ trốn về Việt Nam tố cáo hành vi của các đối tượng, còn một nạn nhân đã bị đưa sâu vào nội địa Trung Quốc, vẫn chưa được giải cứu, vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Vào hôm nay, Công an thành phố Huế cho biết đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy đối với Võ Anh Đức, Lê Văn Nguyên cùng trú tại thành phố Huế và Lê Anh Được trú tại huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó, khi ập vào phòng trọ tại ngõ 190 Điện Biên Phủ, phường Trường An, thành phố Huế, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng trên đang sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ ba gói ma túy dạng đá và các dụng cụ để sử dụng ma.
Túy. Tiếp tục khám xét nơi ở của Võ Anh Đức tại phòng số 103 nhà nghỉ B và B, lực lượng công an tiếp tục thu được hai viên ma túy tổng hợp. Các đối tượng khai nhận số ma túy trên được Đức mua tại Đà Nẵng rồi rủ Lê Văn Nguyên và Lê Anh Được cùng sử dụng.
Thưa quý vị, sau khi xuất hiện ở các thành phố lớn thì đến nay cỏ Mỹ, một loại ma túy tổng hợp đã bắt đầu manh nha xuất hiện ở các tỉnh Tây Nguyên. Mặc dù đã được tuyên truyền về tác hại, tàn phá hệ thần kinh gây ảo giác, hoang tưởng sau khi sử dụng, nhưng nhiều.
Thanh niên thiếu niên vẫn cố tình mua bán sử dụng loại ma túy tổng hợp này. Phóng sự sau đây phản ánh tại tỉnh Gia Lai.
Đối tượng Trương Minh Vân, trú tại phường Hoa Lư, thành phố Pleiku, vừa bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét nơi ở của Vân, cơ quan công an thu giữ 19 gói cỏ Mỹ. Vân khai nhận, thấy nhu cầu của giới trẻ có xu hướng sử dụng cỏ Mỹ tăng cao, nên y đã mua chất ma túy này về để bán kiếm lời.